Tại Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội đã tổ chức lễ kỷ niệm và hội thảo khoa học 60 năm tạp chí Nghiên cứu Văn học.
Tạp chí đã vinh dự đón nhận thư chúc mừng của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tạp chí Nghiên cứu Văn học là cơ quan ngôn luận, diễn đàn khoa học của Viện Văn học, là tạp chí khoa học chuyên ngành trực thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Qua 60 năm xây dựng, đổi mới và phát triển, tạp chí xuất bản đều kỳ 580 số với chất lượng khoa học cao, góp phần định hướng tư tưởng học thuật qua các thời kỳ.
Đồng thời, tạp chí đã đăng trên 9.000 tiểu luận khoa học, góp phần thúc đẩy sự phát triển khoa học nghiên cứu, xứng đáng giữ vai trò trung tâm ngôn luận về khoa học văn học của cả nước.
Nối tiếp truyền thống xây dựng, đổi mới và phát triển, bước sang giai đoạn đầu thế kỷ 21, tạp chí chú trọng hướng tới các vấn đề khoa học cơ bản, chuyên sâu, bám sát tôn chỉ, mục đích để có những đóng góp thiết thực vào đời sống nghiên cứu, giảng dạy, mở rộng giao lưu văn học khu vực và quốc tế.